Về quy hoạch mạng lưới đường thủy nội địa thành phố Cần Thơ đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030 do thành phố Cần Thơ và Trung tâm Nghiên cứu Phát triển Giao thông Vận tải phối hợp triển khai.
Đây còn là hệ thống đường thủy chiến lược tạo thành mạng lưới liên hoàn cho khu vực đồng bằng sông Cửu Long, được chính phủ và các bộ ngành quan tâm đầu tư. Thành phố Cần Thơ hiện có 147 tuyến sông kênh, trong đó có 6 tuyến.

Thủy chính toàn thành phố. Tuy nhiên, thời gian qua chưa được quan tâm đầu tư đúng tầm, các tuyến sông kênh chưa có kế hoạch nạo vét và cải tạo, khai thác chủ yếu dựa vào lợi thế tự nhiên. Sự xuống cấp của nhiều sông kênh trên địa bàn thành phố Cần Thơ do không được cải tạo, nạo vét luồng lạch, tình hình bồi lắng diễn ra 49,6% tổng chiều dài các tuyến sông kênh không đạt tiêu chuẩn đường thủy nội địa. Ở trên địa bàn thành phố Cần Thơ thì có 6 cái tuyến đường thủy nội địa.